Chương trình tiếp tục với những tin tức thời sự chính trị trong nước quan trọng.
Chiều ngày hôm qua, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương.
Bộ trưởng Bộ Công an cùng đoàn công tác của Bộ Công an đã làm việc với Công an thành phố Hải Phòng.
Năm 2023 và từ đầu năm 2024 đến nay, Công an thành phố Hải Phòng đã quán triệt và thực hiện nghiêm túc có hiệu quả.
Các chủ trương chỉ đạo của Đảng, Nhà nước, của Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an.
Và sự lãnh đạo chỉ đạo của Thành ủy, Hội đồng nhân dân, Ủy ban nhân dân thành phố về nhiệm vụ bảo đảm an ninh trật tự.
Và xây dựng lực lượng, tạo môi trường ổn định, an ninh an toàn, phục vụ hiệu quả nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội của thành phố.
Quyết liệt triển khai công tác phòng ngừa xã hội, phòng ngừa nghiệp vụ, kiềm chế số vụ phạm tội về trật tự xã hội.
Tỷ lệ điều tra khám phá án chung đạt 89,5%, án rất nghiêm trọng và đặc biệt nghiêm trọng đạt.
100%. Ghi nhận đánh giá cao cố gắng nỗ lực và thành tích trong công tác đảm bảo an ninh trật tự của Công an thành phố Hải Phòng.
Thời gian qua, Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh phải làm tốt hơn nữa công tác nắm tình hình, nhất là tình hình ở cơ sở.
Xác định lấy cơ sở làm trung tâm, xây dựng thành pháo đài vững chắc trong công tác bảo đảm an ninh trật tự.
Chủ động nhận diện, phân tích, đánh giá đúng tình hình tội phạm, quyết liệt thực hiện các giải pháp căn cơ.
Chấp hành nghiêm pháp luật trong hoạt động điều tra, tuyệt đối không để oan sai bỏ lọt tội phạm.
Đề nghị tập trung thực hiện đúng lộ trình tiến độ đề án xây dựng lực lượng công an thành phố Hải Phòng.
Thật sự trong sạch vững mạnh, chính quy tinh nhuệ hiện đại, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Siết chặt kỷ luật kỷ cương, triển khai thực hiện có hiệu quả các giải pháp trọng tâm, đẩy mạnh xây dựng công an xã thị trấn.
Đối với lộ trình xây dựng Công an thành phố Hải Phòng không có tội phạm về ma túy, Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị.
Đơn vị chủ động tham mưu xây dựng các kế hoạch cụ thể theo phương châm rõ người, rõ việc, rõ tiến độ.
Đồng thời tập trung đấu tranh có hiệu quả với tội phạm ma túy, làm tốt công tác nắm tình hình.
Chủ động tiến hành các biện pháp nghiệp vụ, tổ chức đấu tranh triệt xóa, đánh mạnh, đánh đúng, đánh trúng các đường dây sản xuất.
Mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy hoạt động liên tuyến liên tỉnh xuyên quốc gia.
Các điểm tụ điểm phức tạp về ma túy để ngăn chặn từ sớm từ xa, chặt đứt nguồn cung ma túy trên địa bàn.
Sáng nay tại Hà Nội, Ban Tuyên giáo Trung ương phối hợp với Ban Kinh tế Trung ương.
Liên đoàn Thương mại và Công nghiệp Việt Nam VCCI tổ chức hội nghị quán triệt và triển khai thực hiện nghị quyết 41.
Ngày 10 tháng 10 năm 2023 của Bộ Chính trị về xây dựng và phát huy vai trò của đội ngũ doanh nhân Việt Nam trong thời kỳ mới.
Sự hội nghị có Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương Nguyễn Trọng Nghĩa.
Bí thư Trung ương Đảng, Phó Thủ tướng Chính phủ Lê Minh Khái, lãnh đạo Ban Kinh tế Trung ương.
Hội nghị được tổ chức trực tiếp tại điểm cầu Trung ương và trực tuyến đến 4.322 điểm cầu.
Trên toàn quốc với sự tham gia của 206.962 đại biểu.
Hội nghị nhằm nâng cao nhận thức, trách nhiệm, quyết tâm chính trị, tinh thần tự giác, gương mẫu của các cấp ủy.
Tổ chức đảng, cơ quan, tổ chức, cán bộ, đảng viên và đội ngũ doanh nhân để triển khai thực hiện có hiệu quả.
Nghị quyết 41 của Bộ Chính trị, phù hợp với chức năng nhiệm vụ, tình hình thực tiễn tại địa phương, cơ quan đơn vị.
Tại điểm cầu Bộ Công an, các đại biểu đã được truyền đạt những nội dung cơ bản.
Cốt lõi của nghị quyết, quán triệt sâu sắc các quan điểm, mục tiêu, nhiệm vụ, giải pháp chủ yếu mà nghị quyết đã đề ra.
Xác định nội dung, nhiệm vụ cụ thể để tập trung chỉ đạo, tổ chức thực hiện thắng lợi nghị quyết.
Để đạt được các chỉ tiêu cụ thể nêu trong nghị quyết 41, Chính phủ yêu cầu trong thời gian tới.
Các bộ, cơ quan ngang bộ, cơ quan thuộc chính phủ, ubnd các tỉnh, thành phố trực thuộc trung ương.
Liên đoàn Thương mại và Công nghiệp Việt Nam, Hiệp hội Doanh nghiệp nhỏ và vừa Việt Nam.
Và các hiệp hội doanh nghiệp cần nâng cao nhận thức về vị trí, vai trò của đội ngũ doanh nhân.
Trong thực hiện mục tiêu phát triển đất nước, hoàn thiện chính sách, pháp luật, tạo môi trường đầu tư.
Kinh doanh thuận lợi, bình đẳng cho doanh nhân, doanh nghiệp phát triển cống hiến.
Phát triển đội ngũ doanh nhân lớn mạnh, ngang tầm mục tiêu, nhiệm vụ phát triển đất nước trong thời kỳ mới.
Xây dựng đạo đức, văn hóa kinh doanh, phát huy tinh thần dân tộc, khơi dậy khát vọng phát triển đất nước phồn vinh, hạnh phúc.
Tăng cường sự đoàn kết, hợp tác, liên kết giữa doanh nhân với công nhân, nông dân, trí thức.
Phát huy vai trò của Liên đoàn Thương mại và Công nghiệp Việt Nam, Hiệp hội các doanh nghiệp nhỏ và vừa Việt Nam.
Các tổ chức đại diện đội ngũ doanh nhân, doanh nghiệp, tăng cường sự lãnh đạo của Đảng, quản lý của nhà nước.
Trong xây dựng và phát huy vai trò đội ngũ doanh nhân.
Thưa quý vị, là một trong những mô hình thuộc đề án 06, mô hình triển khai nền tảng quản lý lưu trú bằng phần mềm.
Thông báo lưu trú ASM đã đem đến phương thức thông báo lưu trú trực tuyến mới.
Phần mềm này được xem là một trong những bước đột phá trong cải cách hành chính, tạo điều kiện thuận lợi cho các cơ sở.
Kinh doanh dịch vụ lưu trú thực hiện công tác quản lý và thông báo lưu trú, qua đó tạo chuyển biến rõ nét trong việc.
Ứng dụng công nghệ thông tin, chuyển đổi số trong công tác quản lý nhà nước về an ninh trật tự.
Trong tiểu mục đề án 06 vì lợi ích người dân và doanh nghiệp hôm nay, biên tập viên Linh Chi sẽ có phần trình bày cụ thể.
Xin mời quý vị cùng theo dõi.
Kính chào quý vị, thưa quý vị, thông báo lưu trú qua phần mềm ASM tại các cơ sở kinh doanh lưu trú.
Là mô hình thứ 9 trong 44 mô hình thuộc 5 nhóm tiện ích mà người dân doanh nghiệp được hưởng khi thực hiện đề án 06.
Đây là phần mềm phục vụ cho các cơ sở có người đến lưu trú như khách sạn, nhà nghỉ, nhà khách, phòng trọ, bệnh viện, bến xe.
Đơn vị vận chuyển hành khách đường dài và các cơ sở lưu trú khác.
Phần mềm ASM thì có 4 chức năng chính.
Thứ nhất là quản lý cơ sở lưu trú, quản lý khách đến lưu trú tại cơ sở, quản lý các dịch vụ cung cấp và quản lý nhân viên.
Thông qua quy trình từ khi tiếp nhận khách lưu trú tới lúc trả phòng.
Theo đó, thì phần mềm lưu trú ASM sẽ được kết nối trực tiếp với cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Sau khi cơ sở lưu trú thực hiện việc thông báo thì ngay lập tức phần mềm sẽ cập nhật thông tin đăng ký lưu trú gửi đến cơ quan công an.
Qua đó thì vừa giúp cơ sở kinh doanh và cơ quan quản lý nhà nước giảm thời gian, chi phí đi lại, tiết giảm quy trình lưu trữ hồ sơ, giấy tờ.
Đây là một trong những khách sạn tại thành phố.
Hưng Yên hiện đang triển khai mô hình quản lý lưu trú trên nền tảng phần mềm ASM.
Trước đó, khách sạn này cũng đang sử dụng một phần mềm quản lý.
Tuy nhiên, khi khách đến, khách sạn phải làm thêm một bước nữa là chụp căn cước công dân.
Sau đó lưu mẫu photo kèm theo các giấy tờ khai báo và nộp cho cơ quan quản lý.
Với phần mềm ASM, mọi thao tác quy trình đã được rút gọn.
Khi khách hàng đến thì có thể là quét mã QR hoặc là chúng tôi có thể mượn để trình báo luôn trên cổng của ASM.
Thì sẽ rất thuận tiện vừa cho khách hàng và vừa cho khách sạn.
Phần mềm ASM được xây dựng theo mô hình sơ đồ của cơ sở lưu trú theo từng tầng và các phòng.
Các phòng cũng được phân chia theo từng loại phòng, tùy theo đặc điểm riêng.
Trong phần mềm cũng đã tích hợp các nhóm chức năng quản lý các dịch vụ cung cấp có thể riêng theo từng cơ sở lưu trú.
Đối với tài khoản quản trị của cơ sở lưu trú có thể thêm mới, thay đổi điều chỉnh thông tin nhân viên cơ sở.
Tất cả các nhân viên sẽ được đăng nhập bằng tài khoản định danh điện tử từng người. Cấp quyền cho nhân viên thuộc hệ thống bên mình và như vậy thì khi tính bảo mật cao thì thông tin khách hàng cũng như là thông tin cá nhân của khách hàng sẽ được bảo mật. Khi mà các phần mềm ASM này mới vào thì nó giúp.
Cho tụi em là khai báo lưu trú nhanh hơn, thuận tiện hơn và nó liên kết với VNeID. Thành ra bọn em dễ kiểm soát được ai là người đăng ký cái lưu trú đấy, và khi mà cái lưu trú ấy được xuất ra cho để tải lên hệ thống của máy chủ của Bộ Công an thì bọn em cũng xem biết được là các khai báo lưu trú đấy đã được là xử lý hay chưa.
Mà giả sử như có lỗi gì hoặc là ví dụ bên công an cần truy xuất thì bọn em cũng có thể phối hợp với bên công an nhanh hơn.
Tại cơ sở khám chữa bệnh, thông qua phần mềm ASM cũng sẽ tạo điều kiện thuận lợi cho các đơn vị thực hiện nghĩa vụ thông báo lưu trú trong cùng một ứng dụng duy nhất.
Quy trình tiếp nhận thông tin của bệnh nhân nhanh chóng, thuận tiện, chính xác.
Các khoa tích hợp và báo cáo trực tiếp luôn thì chỉ trong độ khoảng 5-10 phút thôi.
Thì cái báo cáo cuối ngày sẽ được bên quản lý về lưu trú sẽ được đảm bảo và nó đang quan trọng hơn nên là đảm bảo tính chính xác.
Vì khi viết giấy hoặc ghi tay thì nhiều khi về họ tên hoặc là địa chỉ, độ tuổi có thể nó còn sai lệch.
Nhưng đã vào phần mềm thì tôi thấy là hoàn toàn là cái yên tâm về cái phần này nó tương đối chính xác.
Phần mềm ASM cung cấp nhiều tiện ích khác như quản lý hệ thống phòng.
Dịch vụ, thống kê số lượng khách theo từng thời gian cụ thể.
Đồng thời giảm thời gian nhập liệu khi thông tin đăng ký lưu trú được tự động cập nhật và gửi cơ quan công an.
Như vậy, việc khai báo lưu trú hoàn toàn được thực hiện trên môi trường điện tử 24 trên 24 giờ. Vận động các.

Quản lý lưu trú ASM cũng được kết nối trực tiếp với hệ thống dữ liệu quốc gia về dân cư do Bộ Công an quản lý.
Nên thông tin dữ liệu lưu trú của cá nhân được bảo mật đúng quy định.
Việc sử dụng phần mềm ASM cũng sẽ giảm sai sót trong quá trình kê khai thông tin khách lưu trú.
Tổ chức thực hiện thủ tục thông báo lưu trú theo đúng quy định Của pháp luật, góp phần trong công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Tính từ tháng 3 năm 2023 đến nay, 63 trên 63 địa phương đã triển khai mô hình số 9, triển khai nền tảng quản lý lưu trú.
Theo thống kê của Bộ Công an, số cơ sở lưu trú sử dụng phần mềm quản lý lưu trú là khoảng 91.403 cơ sở.
Và số lượt thực hiện thông báo lưu trú qua phần mềm đã đạt trên 6.760.000 lượt.
Cùng với việc sử dụng căn cước công dân gắn chip, khách đến lưu trú cũng có thể sử dụng ứng dụng VNeID.
Để quét mã tại cơ sở lưu trú thông qua phần mềm ASM.
Như vậy là thông tin công dân sẽ tự động được kê khai mà không cần phải xuất trình các loại giấy tờ khác.
Tuy nhiên, trong quá trình triển khai cũng đã có những vướng mắc phát sinh.
Vì vậy, nhiều giải pháp đang được tập trung thực hiện nhằm gỡ khó cho vấn đề này.
Với mục tiêu phần mềm lưu trú ASM được triển khai tại 100% các cơ sở kinh doanh lưu trú.
Bệnh viện, trường học có khu ký túc xá trên địa bàn.
Hiện lực lượng công an cơ sở đang tiếp tục rà soát, đối chiếu thông tin.
Và tiến hành khởi tạo, kích hoạt tài khoản trên phần mềm ASM cho cơ sở.
Đồng thời hướng dẫn cơ sở đăng ký mua thiết bị quét mã QR trên ứng dụng VNeID.
Căn cước công dân gắn chip, thường xuyên trao đổi thông tin tình hình có liên quan đến an ninh trật tự.
Hướng dẫn trực tiếp các cái cơ sở và đồng thời thì chúng tôi cũng tạo một cái nhóm hỗ trợ kỹ thuật thường xuyên cho các cơ sở.
Và giải đáp các cái vướng mắc kịp thời khi mà các cơ sở gặp phải.
Tại một số cơ sở lưu trú, tuy đã được tạo lập tài khoản, tập huấn thao tác sử dụng.
Song cũng chưa đưa phần mềm này dùng trong thực tế.
Điều này xuất phát bởi hiện các đơn vị vẫn đang sử dụng phần mềm tự thiết lập.
Đồng thời có những vấn đề liên quan đến thuế, tài chính kinh doanh.
Vì vậy, bên cạnh việc kịp thời tháo gỡ vướng mắc nhằm đảm bảo hài hòa lợi ích chung.
Thì tăng cường công tác tuyên truyền, góp phần đẩy nhanh việc thực hiện mô hình quản lý lưu trú ASM.
Để người dân doanh nghiệp được hưởng thụ thêm các tiện ích khi thực hiện đề án 06.
Với mô hình quản lý lưu trú thông minh qua phần mềm ASM tại các cơ sở kinh doanh lưu trú.
Đã góp phần thực hiện tốt công tác thông báo lưu trú theo quy định của luật cư trú.
Và đẩy nhanh việc thực hiện các mô hình thuộc 5 nhóm tiện ích mà người dân doanh nghiệp được hưởng.
Khi thực hiện đề án 06 của chính phủ.
Và đến đây, phần trình bày của tôi ngày hôm nay cũng xin được tạm dừng.